Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho tuyến dưới, đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, vùng thiếu cán bộ y tế.
Hàng năm hàng nghìn lượt cán bộ luân phiên đã được cử xuống tuyến dưới để cầm tay chỉ việc, chuyển giao kỹ thuật.
Và tính đến nay, nhiều bệnh viện tại các địa phương đã thực hiện được nhiều kỹ thuật cao, giúp tỷ lệ chuyển tuyến giảm rõ rệt.
Đây là hiệu quả của đề án 1816 và công tác chỉ đạo tuyến được ngành y tế thực hiện trong nhiều năm qua.
Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Môi trường thân thiện, bệnh viện xanh sạch đẹp và không quá tải tại khoa khám bệnh là những gì mà người bệnh cảm nhận khi đến đây.
Nhiều kỹ thuật cao được triển khai như thụ tinh nhân tạo, sàng lọc trước sinh đã giúp người dân tại đây không cần phải chuyển tuyến.
Ngành y tế tỉnh Bắc Ninh là một trong ít những địa phương được thụ hưởng những hiệu quả mà đề án 1816, đề án bệnh viện vệ tinh mang lại.
Trong những năm qua, các bệnh viện tại đây đã tiếp nhận nhiều kỹ thuật mới, chương trình đào tạo bằng hình thức.
Cầm tay chỉ việc từ các tuyến trên. Hiện nay tỷ lệ chuyển tuyến tại tỉnh Bắc Ninh đã giảm từ 5 đến 7 lần.
Chúng tôi đang tiếp nhận các kỹ thuật thông qua hai kênh đào tạo chính.
Một là kênh đào tạo theo đề án 1816 của chỉ đạo tuyến.
Cái thứ hai là chúng tôi là bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện lớn như là bệnh viện Đa khoa tỉnh, là bệnh viện vệ tinh của bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Việt Đức, bệnh viện K, bệnh viện Sản Nhi là bệnh viện vệ tinh của Viện Nhi Trung ương.
Và Viện Phụ sản Trung ương.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh, các bệnh viện cho biết khó khăn nhất hiện nay vẫn là nguồn kinh phí đối ứng từ các tỉnh thành.
Việc tiếp nhận kỹ thuật và cử cán bộ đi đào tạo tại một số nơi vẫn chưa hiệu quả do tuyến dưới chưa thực sự mặn mà với đề án 1819.
Trong khi đó, nguồn nhân lực từ các bệnh viện hạt nhân không đủ do vẫn phải thực hiện công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Các bệnh viện tuyến dưới thường là có thể là hơi tham vọng một chút.
Người ta muốn mình chuyển giao rất nhiều các gói kỹ thuật, nhưng trong đó nhân lực lại hạn chế và cái lộ trình là không phù hợp.
Cho nên khi chúng tôi xuống làm việc với cả lãnh đạo sở thì như vậy là chúng tôi đã phân tích rất rõ cái kế hoạch có những tỉnh là chưa phù hợp.
Nhân lực như vậy, cơ sở vật chất như vậy, không thể nào có thể là làm được những kỹ thuật lớn ngay.
Tôi nói ví dụ là kỹ thuật nội soi của bệnh viện Nội tiết hiện nay kể cả nước ngoài cũng đang đến học.
Thì có rất nhiều bệnh viện muốn làm nhưng tôi nhìn bên dưới phẫu thuật mổ mở còn chưa, còn rất nhiều hạn chế.
Tại buổi giao ban công tác chỉ đạo tuyến đề án 1816 và hội thảo xây dựng thông tư quy định về chỉ đạo tuyến, chuyển giao kỹ thuật khám chữa bệnh.
Bộ Y tế cho biết trong năm 2017 cần tập trung mở lớp đào tạo tại bệnh viện tuyến trên hoặc tại địa phương.
Hỗ trợ nhân lực đối với các vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn khi có thiên tai dịch bệnh xảy ra theo nguyên tắc trung ương hỗ trợ tỉnh.
Tỉnh hỗ trợ huyện, huyện hỗ trợ xã, chuyển giao kỹ thuật theo gói dịch vụ kỹ thuật phù hợp nhu cầu của tuyến dưới.